Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng đã tiếp Chánh án tối cao Singapore ông Sundaresh Menon.
Tại buổi tiếp, đồng chí Trương Hòa Bình nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam mong muốn Tòa án tối cao Singapore.
Chia sẻ kinh nghiệm và giúp đỡ Tòa án tối cao Việt Nam triển khai các ứng dụng thông tin phục vụ cho các hoạt động của tòa án.
Phó Thủ tướng nêu rõ, Singapore là đối tác chiến lược, quan hệ hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp.
Và sẽ còn tiếp tục phát triển rất mạnh mẽ thời gian tới.
Trên cơ sở đó, hợp tác giữa hai nước phát triển mạnh trên các lĩnh vực, nhất là lĩnh vực hợp tác tư pháp.
Việc hướng đến Tòa án Việt Nam nghiên cứu xây dựng tòa thương mại quốc tế.
Để giải quyết các tranh chấp trong thương mại quốc tế như Singapore là hết sức cần thiết.
Chánh án tối cao Singapore khẳng định Việt Nam và Singapore có nhiều cơ hội hợp tác khác nhau.
Nhất là đội ngũ thẩm phán tòa án.
Hai nước có thể thúc đẩy các lĩnh vực mà tòa án quan tâm.
Chánh án tối cao Singapore đánh giá sự phát triển công nghệ thông tin trong ngành tòa án.
Ảnh hưởng sâu rộng hiệu quả hoạt động của hệ thống tòa án.
Vai trò Tòa thương mại quốc tế Singapore rất quan trọng, đem lại niềm tin cho nhà đầu tư.
Hoàn toàn có thể chia sẻ khu vực với Việt Nam, đồng thời mở rộng ra các lĩnh vực.